Trong khi đó tại Bắc Giang là nơi có số ca mắc nhiều nhất của cả nước, lực lượng chống dịch từ nhiều địa phương chi viện đến đây đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Và với mong muốn nhân viên y tế làm việc đỡ vất vả hơn trong thời tiết nắng nóng, giảm thời gian phải mang đồ bảo hộ.
Nhóm tác giả ở Hà Nội đã làm ra bốt xét nghiệm COVID-19 lưu động có gắn máy lạnh, chống nóng giúp cho việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 thuận tiện hơn.
Và sau 4 ngày làm việc liên tục, bốt xét nghiệm đã hoàn thành và được lắp đặt tại Trung tâm Y tế huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phần khung được làm từ vật liệu inox, thân có cấu tạo 4 lớp vật liệu, mỗi lớp được hàn bởi keo, đảm bảo không lọt khí ra ngoài, giúp an toàn cho lực lượng y tế khi lấy mẫu.
Điểm đặc biệt của bốt lấy mẫu xét nghiệm chống nóng này là tính linh hoạt của thiết kế cùng với công nghệ làm mát, điều khiển thông minh và giải pháp khử trùng.
Tổng khối lượng của bốt khoảng 270 kg, phía dưới được lắp bằng 6 bánh xe để thuận tiện cho việc di chuyển, phục vụ công tác chống dịch covid.
Môi trường bốt lấy mẫu được trang bị các hệ thống thông minh an toàn từ đèn UVC đến hệ thống loa phát thanh.
Tất cả đều được khử trùng bề mặt trong vòng 8 phút trước mỗi ca trực của các y bác sĩ.
Việc thực hiện có sự tư vấn chuyên môn và đồng hành của các bác sĩ trước khi làm ra sản phẩm cuối cùng.
Đồng thời khi bàn giao tại Bắc Giang, các chuyên gia cũng đã dành thời gian hướng dẫn và chạy thử nghiệm với các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại đây.